Sáng ngày 20 tháng 12, tại khu vực biển giáp danh giữa Hải Phòng và Quảng Ninh.
Tổ công tác Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 phát hiện tàu hàng mang số hiệu ND.
598 đang hành trình đang chở 2.000 tấn than có nhiều dấu hiệu nghi vấn.
Tàu ND 3598 gồm 7 thuyền viên do anh Trần Văn Giáo, 30 tuổi.
Chú tại xã Trực Hùng, huyện Trực Ninh, tỉnh Nam Định làm thuyền trưởng.
Tàu đang chở khoảng 2 tấn than nhiệt thấp.
Theo khai báo, số than nhiệt thấp trên được tàu ND 3598 mua trôi nổi ở địa bàn tỉnh Quảng Ninh.
Tại thời điểm kiểm tra, thuyền trưởng không xuất trình được các loại hóa đơn chứng từ.
Chứng minh tính hợp pháp của hàng hóa.
Hiện Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 đã dẫn giải tàu ND 3598 về khu vực Bến Gót.
huyện Cát Hải, Hải Phòng, tiến hành các biện pháp điều tra, xác minh làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.